Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Nguyên vừa tuyên án với 33 bị cáo trong vụ khai thác hơn 3 triệu tấn than lậu tại mỏ than Minh Tiến, huyện Đại Từ.
Đối với hai tội vi phạm quy định về khai thác tài nguyên và mua bán trái phép vật liệu nổ.
Bị cáo Châu Thị Mỹ Linh bị tuyên phạt tổng hình phạt là 19 năm tù, phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Bị cáo Ngụy Quang Thuyên, quản lý tại mỏ than Minh Tiến, tổng hình phạt là 18 năm tù và bổ sung 50 triệu đồng.
Bị cáo Doãn Thị Định, kế toán công ty Yên Phước, chịu mức án 5 năm 6 tháng tù.
Đỗ Thị Luyến, nhân viên công ty Yên Phước, chịu mức án 5 năm tù.
Hai anh em Bùi Hữu Thanh và Bùi Hữu Giang, cổ đông công ty trách nhiệm hữu hạn Đông Bắc Hải Dương.
Chịu mức án lần lượt là 36 tháng tù và 42 tháng tù. Mỗi bị cáo bị phạt bổ sung 200 triệu đồng.
Đối với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng, các bị cáo nguyên là lãnh đạo Sở Tài nguyên và Môi trường.
Gồm Nguyễn Thanh Tuấn, cựu giám đốc, chịu mức án 36 tháng tù, Nguyễn Thế Giang, cựu phó giám đốc, chịu mức án 42 tháng tù.
Hai bị cáo Cao Sĩ Linh, chuyên viên phòng khoáng sản và Lại Trung Hiếu, Phó Chánh thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường.
Cùng chịu mức án 36 tháng tù. Những bị cáo còn lại bị tuyên phạt từ 9 tháng tù cho hưởng án treo đến 54 tháng tù giam.
Sáng nay ngày 29 tháng 10, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã dẫn giải tàu ND.
Chở khoảng 30.000 lít dầu đeo không có giấy tờ hợp pháp về cảng hải đội 301 tại thành phố Vũng Tàu để điều tra xử lý theo quy định.
Trước đó vào lúc 8 giờ 10 phút ngày 28 tháng 10, trong quá trình tuần tra tại vùng biển cách phía đông đông bắc.
huyện Côn Đảo khoảng 100 hải lý, tàu của hải đoàn.
32, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 phát hiện tàu ND 95368 có dấu hiệu nghi vấn nên đã tiến hành kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 7 thuyền viên do ông Nguyễn Thanh Tùng làm thuyền trưởng.
Theo lời khai ban đầu của thuyền trưởng, tàu đang chở khoảng 30 lít dầu đeo.
Tuy nhiên, thuyền trưởng Nguyễn Thanh Tùng đã không xuất trình được bất cứ giấy tờ có liên quan để chứng minh nguồn gốc số dầu trên.
Lực lượng chức năng Hải đoàn 32 đã tiến hành lập biên bản và yêu cầu thuyền trưởng tàu ND 95368 đưa tàu về thành phố Vũng Tàu để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Tại tỉnh Vĩnh Phúc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Vĩnh Yên vừa bắt giữ đối tượng mua bán gần 17 kg hàng cấm là pháo nổ trái phép.
Đó là Đỗ Đức Hiến, chú tại xã Liễn Sơn, huyện Lập Thạch.
Hiến bị lực lượng chức năng bắt giữ về hành vi buôn lậu bán hàng cấm.
Tăng vật thu giữ gồm 7 khối hộp pháo hoa nổ, một điện thoại di động và một xe mô tô.
Quá trình làm việc với cơ quan công an, đối tượng Hiến đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và tự giác giao nộp thêm ba khối hộp pháo hoa nổ.
Tổng khối lượng gần 17 kg pháo hoa nổ.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra theo quy định.
Công an thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng đã bắt quả tang 3 đối tượng có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Tại đoạn đường Phạm Hùng, khóm 3, phường 8, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Phan Nhật Thanh và Nguyễn Ngọc Kiều.
Cùng chú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Khi đang trên xe ô tô biển kiểm soát 95A 09262 để giao thuốc lá điếu nhập lậu cho Trần Thị Thắm ở phường 6 thành phố Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ gần 3.000 bao thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Một xe ô tô, một xe mô tô cùng một số tăng vật có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Tổng cục Thống kê, một số địa phương tăng học phí, giá gạo trong nước tăng theo giá gạo xuất khẩu.
Là những nguyên nhân chính làm cho chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 10 năm 2023 tăng nhẹ 0,08% so với tháng trước.
So với tháng 12 năm.
2022, CPI tháng 10 năm 2023 tăng 3,2% và so với cùng kỳ năm trước tăng.
3,59%. Bình quân 10 tháng năm 2023, CPI tăng 3,2% so với cùng kỳ năm trước, lạm phát cơ bản tăng 4,9.
Theo Tổng cục Thống kê, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính.
Có 9 nhóm hàng tăng giá so với tháng trước và hai nhóm giảm giá là thực phẩm và giao thông.
Trong 9 nhóm hàng tăng giá, chỉ số giá nhóm giáo dục.
Tháng 10 tăng mạnh nhất 2,25% so với tháng trước.
Trong đó giá dịch vụ giáo dục tăng 2,54% do một số địa phương thực hiện tăng học phí đối với các cơ sở giáo dục mầm non.
Giáo dục phổ thông và một số trường đại học cao đẳng công lập, dân lập, tư thục cũng tăng học phí năm học 2023-2024.
Để đảm bảo thu chi thường xuyên.
Bên cạnh đó, giá vở, giấy viết các loại, giá văn phòng phẩm và đồ dùng học tập khác tháng 10 cũng tăng.
theo tổng cục thống kê trong mười một nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính
Ngạch xuất khẩu gạo qua 9 tháng đạt 3,66 tỷ đô la Mỹ, tăng 40.
So với cùng kỳ năm ngoái.
Từ đầu năm đến nay, giá gạo xuất khẩu bình quân luôn đạt ở mức cao, đạt 553 đô la Mỹ một tấn, tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái.
Thậm chí có thời điểm giá gạo Việt Nam xuất khẩu lên đến gần 650 đô la Mỹ một tấn.
Theo Hiệp hội Lương thực Việt Nam, với giá gạo xuất khẩu của Việt Nam đang dẫn đầu.
Thị trường như hiện nay, thu nhập của cả chuỗi ngành hàng đã có sự cải thiện nhiều.
So với các năm trước. Hiện dư địa xuất khẩu gạo của Việt Nam còn rất lớn.
Khi Philippines đang có nhu cầu nhập thêm 1,1 triệu tấn, Indonesia có nhu cầu.
Nhập khẩu 2,3 triệu tấn gạo. Cùng với đó, nhu cầu nhập khẩu gạo từ Trung Quốc.
Dự báo cũng sẽ tăng trong những tháng cuối năm.
Xuất khẩu thủy sản có thể mang về 2,4 tỷ đô la Mỹ trong quý 4 năm nay.
Đây là dự báo mới được Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam đưa ra.
Nhiều mặt hàng thủy sản như cá tra, cá ngừ bắt đầu có dấu hiệu phục hồi.
Sau giai đoạn ảm đạm đầu năm.
Để có được sự phục hồi đó, các doanh nghiệp cũng phải xoay sở nhiều giải pháp.
Tìm cách đa dạng mặt hàng, tìm kiếm các thị trường ngách.
Trong nỗ lực đó, không thể thiếu sự đồng hành từ nguồn vốn vay ngân hàng.
Gần một nửa trong gói tín dụng 15.000 tỷ đồng cho vay lâm sản, thủy sản.
Đã được giải ngân chỉ trong vòng 3 tháng gần đây.
Kết quả này được kỳ vọng là những tín hiệu tích cực cho ngành thủy sản trong quý cuối năm.
Theo Cục Du lịch Quốc gia, trong tháng 10 năm 2023, Việt Nam đón 1,11 triệu lượt khách quốc tế.
Đánh dấu tháng thứ tư liên tiếp, ngành du lịch đón trên 1 triệu lượt khách quốc tế.
Tính chung 10 tháng, tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Đạt gần 10 triệu lượt, vượt xa kế hoạch đề ra từ đầu năm.
Hàn Quốc tiếp tục là thị trường khách đến Việt Nam nhiều nhất trong tháng 10 năm 2023.
Với 2,9 triệu lượt, thị trường Trung Quốc đạt 1,3 triệu lượt, xếp ở vị trí thứ hai.
Số lượng khách từ hai thị trường này chiếm 42% tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Tiếp theo là Mỹ đứng thứ ba, Đài Loan Trung Quốc đứng thứ tư, Nhật Bản đứng thứ năm.
Cục Du lịch Quốc gia Việt Nam cho biết, với những nỗ lực vượt khó.
Của toàn ngành thời gian qua, tổng lượng khách quốc tế đến Việt Nam.
Đã vượt xa kế hoạch đề ra từ đầu năm là 8 triệu lượt.
Lễ hội hóa trang Halloween hay còn gọi là lễ hội ma quỷ.
Được diễn ra vào ngày 31 tháng 10 hàng năm.
Đây là lễ hội ngày càng được nhiều người Việt Nam đón nhận và hưởng ứng.
Vì thế thị trường sản phẩm đồ chơi, phụ kiện trang trí hóa trang.
Cũng trở nên sôi động và đắt khách.
thời điểm này tổng lượng khách đến việt nam đã vượt xa kế hoạch đề ra từ đầu năm
hôm nay các cửa hàng dọc tuyến phố hà nội như hàng bá lương văn can
Đã bày bán nhiều vật phẩm hóa trang, đồ chơi, phục vụ nhu cầu tăng cao.
Của người tiêu dùng vào những dịp Halloween như thế này.
Hôm nay, em Hào Quang cũng như nhiều trẻ nhỏ khác rất vui và háo hức.
Khi được gia đình đưa đến đây để chọn mua các loại đồ trang trí.
Cho lễ hội hóa trang Halloween.
Theo khảo sát của phóng viên, các sản phẩm hóa trang bán chạy.
Là các phụ kiện, trang phục hóa trang thành các nhân vật hoạt hình.
Giá các loại đồ chơi này giao động từ 100 đến 300 nghìn đồng một sản phẩm.
Ngoài ra một số loại như áo choàng phù thủy, bí ngô, tơ nhện, các loại mặt nạ.
Mũ ma quỷ với giá 80 150 nghìn đồng một loại cũng được người mua lựa chọn.
Từ đầu tháng 10, các tiểu thương đã liên tục nhập hàng mới về bán.
Để đáp ứng nhu cầu của khách hàng.
thời gian qua trên thị trường xuất hiện

Nhiều sản phẩm đồ chơi chất lượng kém, không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Theo khuyến cáo, các bậc phụ huynh nên lựa chọn các cửa hàng có uy tín.
Và chọn mua những món đồ chơi Halloween an toàn.
Những sản phẩm đồ chơi này tuy có giá thành cao hơn nhưng có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và chất lượng đã được kiểm định, bảo đảm những quy định về an toàn cho trẻ nhỏ.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong.
Kinh tế phương Nam.

tiếp theo chương trình xin mời quý vị cùng theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong kinh tế phương nam

Theo Sở Xây dựng tỉnh Bình Dương, toàn tỉnh hiện có hơn 3 triệu dân với trên 50% là người nhập cư.
Phần lớn lao động ngoài tỉnh phải thuê nhà trọ để sinh sống và làm việc.
Tỷ lệ người mua được nhà còn ít, người dân tại đây luôn khát nhà ở xã hội.
Trong giai đoạn 2011 đến năm 2015, tỉnh Bình Dương đã thu hút 82 dự án phát triển nhà ở xã hội.
Với tổng diện tích sàn nhà ở là 3,8 triệu mét vuông, đáp ứng cho 238.325 người.
Với tổng mức đầu tư 19.034 tỷ đồng. Bình Dương đề ra mục tiêu từ nay đến năm 2030.
Đầu tư xây dựng khoảng 172.800 căn nhà ở xã hội, tổng diện tích đất khoảng 612,1 hecta.
Đáp ứng cho khoảng 678.000 người, với tổng mức đầu tư khoảng 92.661 tỷ đồng.
Để đạt được mục tiêu trên, đại diện lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Dương cho biết,
Giải pháp về quỹ đất được ưu tiên hàng đầu.
Sở Xây dựng Tp Hcm vừa ban hành kế hoạch kiểm tra pháp lý thành lập.
Nghĩa vụ thực hiện chế độ báo cáo của 81 sàn giao dịch bất động sản.
Được thành lập từ năm 2009 đến năm 2010.
Các sàn giao dịch bất động sản lớn như CBRE, Savills Việt Nam, Sao Việt, Tiến Phước.
An Gia Hưng, Hưng Ngân, Him Lam Land, Danh Khôi DKS, Khải Hoàng, Phú Mỹ Hưng An Gia.
Đều nằm trong danh sách kiểm tra của Sở Xây dựng thành phố.
Mục đích của kế hoạch này nhằm tăng cường kiểm tra hoạt động của các sàn.
Hướng dẫn các sàn thực hiện nghiêm quy định chấn chỉnh và xử lý các đơn vị vi phạm.
Về trình tự các bước kiểm tra, sau khi các sàn cung cấp tài liệu hồ sơ theo biểu mẫu.
Tổ kiểm tra sẽ thống kê tổng hợp kết quả.
Tiếp đó, tổ kiểm tra sẽ kiểm tra trực tiếp.
Lập biên bản ghi nhận kết quả kiểm tra tại địa điểm hoạt động của sàn.
Theo kế hoạch, từ đây đến cuối tháng, tổ kiểm tra của Sở Xây dựng tp hcm.
Sẽ chú trị công tác kiểm tra trực tiếp về pháp lý thành lập.
Nghĩa vụ thực hiện báo cáo các sàn, lập biên bản kiểm tra.
Ghi nhận kết quả kiểm tra tại các điểm hoạt động của sàn.
Các chuyên gia khí tượng dự báo trong các tháng mùa khô năm 2023, năm 2021.
Mực nước đầu nguồn sông Cửu Long chịu ảnh hưởng mạnh của thủy triều.
Và xâm nhập mặn vùng đồng bằng sông Cửu Long khả năng đến sớm hơn một tháng.
Bắt đầu vào giữa hoặc là cuối tháng 12 và gay gắt hơn so với trung bình nhiều năm.
Theo Viện Khoa học Thúy Lợi miền Nam dự báo.
Có 43.300 hectare cây ăn trái ở một số tỉnh trong vùng đồng bằng sông Cửu Long bị ảnh hưởng.
Hectare thuộc các tỉnh Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Trà Vinh và Sóc Trăng sẽ thiếu nước ngọt.
Trong khi khoảng 38.000 hectare lúa tôm ở Kiên Giang, Cà Mau khả năng bị thiếu nước.
Theo nhận định, trạng thái El Nino có khả năng kéo dài đến hết năm 2023 và sang đầu năm 2024.
Khô hạn có khả năng gây ảnh hưởng cho các vùng cách biển từ 30 đến 70 km.
Các chuyên gia khuyến cáo các địa phương cần lưu ý tích nước từ đầu mùa khô.
Để sử dụng trong suốt mùa khô.
Vụ đông xuân năm 2023-2024 cần xuống giống sớm.
Hết năm 2023 phải cơ bản xong, sử dụng các giống lúa ngắn ngày.
Khu vực bán đảo Cà Mau cần thực hiện đắp đập tạm, nạo vét kênh mương trước khi mùa mưa kết thúc.
Ước tính đến thời điểm hiện tại, rau quả xuất khẩu chạm mốc lịch sử là 5 tỷ đô la Mỹ.
Sầu riêng cũng cán mốc 2 tỷ đô la Mỹ, không chỉ vượt chỉ tiêu mà vượt cả kỳ vọng.
Dù vẫn còn 2 tháng mới kết thúc năm 2022.
Theo Tổng cục Hải quan, trong tháng 9, xuất khẩu rau quả đạt con số cao kỷ lục 667,5 triệu đô la Mỹ.
Tăng gần 44% so với tháng trước.
Mục tiêu ban đầu của ngành rau quả trong năm 2023 là đạt kim ngạch xuất khẩu trên 4 tỷ đô la Mỹ.
Nhưng mục tiêu này chỉ cần 9 tháng đã hoàn thành với con số 4,2 tỷ đô la Mỹ.
Mặt hàng rau quả xuất khẩu tăng mạnh nhất là sầu riêng, đạt tới 1,63 tỷ đô la Mỹ.
Gấp hơn 14 lần con số 113 triệu đô la Mỹ của cùng kỳ năm trước.
Theo các chuyên gia ngành rau quả, trong tháng 10 với tâm điểm là thủ phủ sầu riêng Đắk Lắk.
Vào đợt thu hoạch chính vụ đã đẩy kim ngạch xuất khẩu rau quả đạt mức lịch sử.
Tạm tính sầu riêng chiếm 50% trong tổng giá trị xuất khẩu rau quả.
Thì trong tháng 10, mặt hàng này mang lại khoảng 350 triệu đô la Mỹ.
Như vậy, đến hết tháng 10, ước xuất khẩu sầu riêng đạt tới cột mốc không tưởng 2 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến quý 4 năm 2023, đã có hơn 800 phiên phát trực tiếp.
Gắn logo chợ phiên OCOP, chương trình mỗi xã một sản phẩm.
Đã thu hút hơn 300 triệu lượt xem và mang về doanh thu hơn 100 tỷ đồng.
Hoạt động tại Cần Giờ lần này cũng chính là dấu ấn tổng kết của hành trình chợ phiên OCOP.
Do TikTok phối hợp cùng Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Và Trung ương Đoàn thực hiện.
Khởi động từ tháng 4 năm 2023 với mục tiêu mở rộng đầu ra cho đặc sản địa phương.
Và nâng cao năng lực số cho các chủ thể OCOP.
Đến nay, hoạt động đã trải dài xuyên suốt 14 tỉnh thành, từ Bắc Kạn, Sơn La, Bắc Giang, Hà Tĩnh.
Lâm Đồng, Đồng Tháp, Thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời sẽ tiếp tục mở rộng, nâng tầm quy mô trong giai đoạn tới.
Theo ban tổ chức, tính đến quý tư năm 2023, đã có hơn 800 phiên live gắn logo chợ phiên OCOP.
Được thực hiện xuyên suốt 6 tháng qua, thu hút hơn 300 triệu lượt xem.
Và mang về doanh thu hơn 100 tỷ đồng cho sản phẩm OCOP.
Việc hợp tác với mạng xã hội.
Đóng vai trò quan trọng giúp giải bài toán lâu dài cho lĩnh vực sản xuất và tiêu thụ nông sản.
Đồng thời, hợp tác góp phần củng cố và thực hiện hóa mục tiêu và định hướng.
Của chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030.
Nằm trong chuỗi hoạt động kiểm tra toàn diện về phòng cháy chữa cháy, lưu trú, xây dựng.
Điều kiện kinh doanh của đoàn kiểm tra liên ngành Thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra tòa nhà cao tầng tại quận 11, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều lỗi vi phạm.
Tổ công tác tiến hành kiểm tra tại tòa nhà địa chỉ số 70 70A, 70B, 70C đường Hòa Bình, phường 5, quận 11.
Chủ đầu tư của tòa nhà này đang ở nước ngoài, có đại diện tiếp đoàn kiểm tra.
Tuy nhiên không đủ quyền hạn để giải quyết các tồn tại.
Mặt khác, tòa nhà này hiện đang cho chi nhánh công ty cổ phần nhà An Thịnh thuê dài hạn.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ thực hiện kiểm tra toàn diện, đoàn công tác đã chỉ ra nhiều lỗi sai phạm, vi phạm.
Lắp phần diện tích sân trống tại tầng 1 đến tầng 6 với diện tích là 222,6 m2.
Tầng 2 lắp kính trên ban công.
Tầng 3 là phát sinh 5 phòng, trong từng phòng có bố trí gác lửng với tổng diện tích là 38,13 m2.
Tầng 4 là phát sinh 5 phòng, trong từng phòng có bố trí gác lửng với tổng diện tích là 38,13 m2.
Tầng 5 là phát sinh 2 phòng, trong phòng có bố trí gác lửng với tổng diện tích là 23,07 m2.
Phát sinh hồ bơi trên sân thượng với diện tích là khoảng 58 m2.
Phát sinh thêm 2 tầng trên sàn mái với tổng tích khoảng 147,85 m2.
Tồn tại vi phạm thì công trình xây dựng không đúng với giấy phép xây dựng được cấp với diện tích vi phạm là khoảng 672,53 m2.
Về phía Sở Kế hoạch và Đầu tư tp hcm, qua kiểm tra cơ sở đăng ký hình thức kinh doanh bất động sản.
Tuy nhiên tại thời điểm kiểm tra, có hàng chục người đang cư trú, trong đó có nhiều người nước ngoài.
Đối với ngành này là ngành nghề kinh doanh có điều kiện. Đó.
Doanh nghiệp không đăng ký mà đã thực hiện.
Kinh doanh ngành kinh doanh có điều kiện này là vi phạm về là doanh nghiệp hoạt động mà không đăng ký ngành nghề.
Đối với cái ngành nghề mà nếu mà doanh nghiệp đăng ký chi tiết ngành là cho thuê phòng trọ thì là doanh nghiệp được đăng ký.
Còn nếu mà trong trường hợp này là tại vì là ở trong này là doanh nghiệp chỉ đăng ký là kinh doanh bất động sản thôi.
Không có ghi chi tiết ngành là ở dịch vụ cho thuê lưu trú ngắn ngày.
Nên là đối với ngành này thì nó không phù hợp.
Trưởng đoàn kiểm tra Đại tá Huỳnh Ngọc Quang, Phó trưởng phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp Hcm.
Yêu cầu cơ sở phải thay đổi hệ thống cửa cầu thang bằng chất liệu chịu lửa chịu nhiệt.
Xây tường ngăn giữa trạm bơm với máy phát điện và khu vực để xe tại tầng hầm.
Đặc biệt phải huấn luyện đội ngũ chữa cháy tại chỗ, thuần thục sử dụng thiết bị chữa cháy.
Sở Xây dựng, Sở Kế hoạch và Đầu tư kiến nghị Ủy ban Nhân dân quận 11 lập hồ sơ xử lý các vi phạm đã nêu theo quy định. Qua theo dõi, thời gian vừa qua, lực lượng phòng cháy chữa cháy của thành phố đã đồng loạt kiểm tra các cơ sở kinh doanh lưu trú dưới dạng chung cư mini. Với vai trò là đơn vị nhiều năm hoạt động trong lĩnh vực tư vấn pháp lý và kỹ thuật về phòng cháy chữa cháy, Tatico chúng tôi nhận thấy các chủ cơ sở kinh doanh đã chưa có đầy đủ nhận thức về những quy định, quy chuẩn.
Tiêu chuẩn về xây dựng và an toàn chữa cháy. Cụ thể, đối với công trình này, trước khi thực hiện xây dựng thay đổi thiết kế hay chuyển đổi công năng.
Thì phải được các cơ quan có thẩm quyền thẩm định về xây dựng cũng như thẩm duyệt về phòng cháy chữa cháy.
Cho nên đúng ra chủ cơ sở phải chủ động thực hiện liên hệ các đơn vị có uy tín.
Có chuyên môn để hoàn tất hồ sơ trình thẩm định, thẩm duyệt trước khi thực hiện công tác cải tạo.
Nhưng bước quan trọng này đã bị bỏ qua.
Điều này vừa vi phạm pháp luật, vừa tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn về xây dựng và phòng cháy chữa cháy tại cơ sở.

Khu vực bếp nấu sử dụng nhiều thiết bị tiêu thụ điện có công suất lớn nhưng dùng chung ổ cắm.
Đối với hệ thống báo cháy chữa cháy được đảm bảo, trang thiết bị đầy đủ, trạng thái hoạt động tốt.
Tuy nhiên, đội ngũ chữa cháy cơ sở vận hành trang thiết bị chữa cháy lại lóng ngóng, không đảm bảo.
Năm 2023, số vốn đầu tư công trung ương giao cho Thành phố Hồ Chí Minh là trên 70.000 tỷ đồng, gần bằng 10% số vốn cả nước.
Tuy nhiên, hiện tỷ lệ giải ngân mới đạt trên 32% khi chỉ còn hơn 60 ngày nữa là kết thúc năm 2022.
Và để giải tỏa áp lực giải ngân vốn đầu tư công, những ngày qua thành phố đang tăng tốc dồn lực và thực hiện quyết liệt để đạt mục tiêu đề ra.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Mới đây, tại hội nghị chuyên đề về giải ngân vốn đầu tư công, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nêu rõ về khả năng giải ngân vốn năm 2024.
Có trên 1.800 dự án được các chủ đầu.
Tư xác định sẽ giải ngân, đạt 95% kế hoạch vốn.
Trong đó, có 288 dự án cần phải đẩy nhanh tiến độ.
Có 233 dự án dự kiến giải ngân dưới 95% với số vốn dự kiến không giải ngân được là hơn 19.500 tỷ đồng.
Chiếm 28,4% tổng kế hoạch vốn năm 2023 của thành phố Hồ Chí Minh.
Đáng lưu ý, có 98 dự án không đảm bảo tỷ lệ giải ngân vì ảnh hưởng công tác bồi thường, hỗ trợ tái định cư.
Nhiều dự án chưa được các quận huyện khảo sát, tính toán kỹ chi phí bồi thường khi lập hồ sơ đề xuất chủ trương đầu tư.
Đến khi được duyệt phương án bồi thường thì chi phí thực tế thấp hơn số được duyệt dẫn đến không thể giải ngân.
Ngoài ra, còn một số nguyên nhân khác như chậm thực hiện thủ tục điều chỉnh quy hoạch, nhà thầu thi công không đủ năng lực.
Giá trị quyết toán thực tế thấp hơn dự kiến đăng ký vốn, chậm thủ tục quyết toán dự án.
Trong số những nguyên nhân trên, theo Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đáng lưu ý nhất là công tác phối hợp, đôn đốc và nhắc nhở.
Thúc đẩy còn nhiều vấn đề giữa chủ đầu tư với sở ngành, địa phương, ban quản lý dự án.
Điều này dẫn đến một số công trình trọng điểm cấp bách bị vướng, kéo theo tỷ lệ giải ngân thấp.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi khẳng định, Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung điều hành quyết liệt.
Thực hiện các nhiệm vụ giải pháp đã đề ra cho thời gian còn lại của năm 2024.
Tôi kính đề nghị Ban Thường vụ Thành ủy, các tổ công tác của Ban Thường vụ và các cấp ủy trực tiếp là Ban Thường vụ các quận, huyện ủy, Thành ủy thành phố Thủ Đức.
Các đồng chí quan tâm lãnh đạo cụ thể từng cái nội dung và có kiểm tra tiến độ thường xuyên.
Để chúng ta phấn đấu đạt cái tỷ lệ giải ngân.
Như chúng ta đề ra ở đầu năm, nhưng nếu không được 95% thì chúng ta không được thấp hơn 80%.
Chúng tôi kính đề nghị Ban Thường vụ các cấp ủy tập trung lãnh đạo công tác giải phóng mặt bằng.
Thứ hai là công tác hỗ trợ và công tác tái định cư.
Làm sao chúng ta chuẩn bị các điều kiện tốt nhất để chúng ta tái định cư tốt nhất cho các cái trường hợp bị ảnh hưởng.
Thứ hai là chúng ta vận dụng các cái chính sách để chúng ta hỗ trợ.
Để làm sao tạo được cái sự đồng thuận cao nhất.
Phát biểu tại hội nghị chuyên đề giải ngân vốn đầu tư công của thành phố.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên cho biết sẽ làm quyết liệt hơn trong công tác kiểm tra, giám sát đầu tư công.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên yêu cầu các đơn vị địa phương, chủ đầu tư phải gửi cam kết đến Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Và Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh về những công việc sẽ làm trong hơn 2 tháng còn lại của năm 2022.
Yêu cầu bản cam kết.
Ngoài nêu những.
Giải pháp sẽ làm thì có thể nêu những vướng mắc mà cấp thành phố phải giải quyết để thực hiện.
Tôi đề nghị các đồng chí chúng ta nêu cao tinh thần trách nhiệm với một cái quyết tâm nỗ lực và thử thách chính mình.
Chúng ta phải cố gắng hoàn thành với cái điều kiện khả năng cao nhất có thể.
Để chuẩn bị cho cái kế hoạch là tiếp theo một cách cho nó đàng hoàng, cho nó kịp thời và cho nó đúng theo mong muốn của chúng ta năm nay.
Để góp phần chúng ta hoàn thành.
Mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 11 và nghị quyết số 31 cũng như 98, 31 Bộ Chính trị và 98 của Quốc hội.
Với tinh thần kết luận 14 là dám nghĩ, dám làm.
Vì lợi ích chung, với động cơ trong sáng nhất.
Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị.